Nhằm giữ gìn bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa, tạo sân chơi lành mạnh hấp dẫn cho các em nhân dịp Tết Trung thu truyền thống.
Tối qua 22 tháng 9 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật đã diễn ra lễ hội Trung thu 2018 với chủ đề Chú cuội chơi trăng.
Cùng với các hoạt động nghệ thuật, giao lưu văn nghệ và trao quà cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại sân khấu chính.
Các hoạt động bên lề như tổ chức hội chợ trưng bày và bán các sản phẩm sách, đồ chơi, quà tặng.
Thì điểm nổi bật của lễ hội là triển lãm Trung thu xanh, trăng mát lành với các tác phẩm mượn chất liệu từ tre, nứa, giấy màu.
Cũng thu hút được đông đảo các em thiếu nhi cùng các bậc phụ huynh tham gia.
Sau đêm khai mạc, lễ hội sẽ còn kéo dài đến hết ngày 24 tháng 9 với các chương trình giao lưu tiếng hát đồng giao.
Biểu diễn nghệ thuật siếc, chương trình ước mơ đêm rằm, tổ chức các trò chơi dân gian, bịt mắt đập niêu, kéo co, rồng rắn lên mây.